Cũng tại An Giang, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Tri Tôn.
Phối hợp với công an xã Núi Tô vừa triệt xóa thành công tụ điểm đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền.
Có quy mô lớn tại khu đất trống thuộc ấp Tô Hạ, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn.
Vào khoảng 14 h ngày 8 tháng 2, mùng 1 Tết Nguyên đán, trong lúc các con bạc đang say sưa sát phạt nhau.
Lực lượng công an ập vào bắt quả tang 18 đối tượng liên quan đến tổ chức và tham gia đánh bạc.
Một số con bạc đã bỏ lại phương tiện để thoát thân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 con gà đá, hai cặp cửa sắt, 8 điện thoại di động, 35 xe máy và trên 37 triệu đồng.
Được biết, đây là tụ điểm đánh bạc có quy mô lớn và thu hút các con bạc ở nhiều địa phương tham gia gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng tổ chức thường xuyên thay đổi địa điểm, thậm chí chúng còn sử dụng lực lượng canh đường.
Nên việc triệt xóa kịp thời tụ điểm đánh bạc này được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ các đối tượng cùng tăng vật để điều tra làm rõ.